Tại Đồng Nai, dù tỷ lệ trẻ em tiêm phòng bệnh sởi mỗi năm đều cao, thế nhưng hiện nay trẻ em mắc bệnh sởi vẫn tiếp tục tăng.
Trong khi đó, ngành y tế đang gặp nhiều khó khăn về việc phòng và kiểm soát bệnh sởi.
Trong số trẻ nhập viện tại khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai từ đầu năm 2019 đến nay, chiếm phần lớn bị mắc bệnh sởi.
Theo các bác sĩ tại đây, việc nhiều trường hợp mắc bệnh nhập viện trong tình trạng nguy kịch là điều bất thường so với trước.
Đây là một cái trường hợp mà những trường hợp mắc sởi hơi bất thường so với cùng kỳ những cái năm trước.
Thường chúng ta thấy là bệnh sởi thì sau một thời gian dài ít khi mà có những trường hợp sởi nặng nhập viện.
Nhưng mà 2 năm qua, tức là từ năm 2018 tới 2019 này thì chúng ta thấy liên tục chúng tôi nhận nhiều trường hợp bệnh sởi nặng và rất nặng.
Theo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, trong 2 tháng đầu năm 2000.
toàn tỉnh ghi nhận hơn bảy trăm linh ca mắc sởi
Ca mắc sởi phải nhập viện điều trị, chủ yếu rơi vào số trẻ chưa được tiêm phòng sởi tại các địa phương.
Tập trung nhiều trong khu công nghiệp, số lượng lao động nhập cư đông.
Để kiểm soát tốt và không để dịch bệnh sởi lây lan, ngành y tế Đồng Nai đã thực hiện nhiều giải pháp.
Trong đó tập trung tuyên truyền, nâng cao ý thức người dân trong việc phòng chống bệnh sởi.
Sởi thì có chủng ngừa mà thôi. Thì như vậy chúng ta phải triển khai tiêm vét.
Phải tuyên truyền, phải vận động, phải đến, thậm chí phải đến từng nhà để vận động người ta cho con em của mình.
Để mà chủng ngừa.
Lãnh đạo Sở Y tế Đồng Nai cũng cho biết, từ khi bệnh sởi bùng phát mạnh.
Ngành y tế đã tổ chức hai đợt tiêm vét vaccine sởi với hơn 200.000 liều vaccine cho các trẻ em từ 1 đến 5 tuổi.
Đối với những trẻ trong độ tuổi từ 5 đến 15 tuổi đã tổ chức tiêm vét gần 20.000 liều vaccine sởi.
Để giảm nguy cơ bùng phát bệnh sởi.
Hiện ngoài bệnh sởi, sốt xuất huyết và bệnh tay chân miệng cũng đang diễn ra khá phức tạp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.